Tiện đi vào nội đô, đặc biệt là xe máy, có thể dừng hoạt động xe máy vào năm 2030 tại các quận của thành phố Hà Nội. Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông. Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, Hà Nội là trung tâm chính trị, kinh tế, xã hội lớn nhất của cả nước.
Nên càng cần có chế tài đủ mạnh cho người tham gia giao thông.
Lẫn người làm công tác quản lý quy hoạch, kết hợp với việc quy hoạch một mạng lưới giao thông.
Tương xứng, hiện đại và bền vững, đáp ứng nhu cầu đang phát triển và hội nhập.
Hy vọng bài toán giảm ùn tắc giao thông của thủ đô Hà Nội sẽ sớm tìm được lời giải đáp.